Thời gian gần đây, sạt lở liên tục xảy ra tại đồng bằng sông Cửu Long.
Tốc độ sạt lở diễn ra ngày càng nhanh, ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của người dân.
Tình trạng sạt lở cũng khiến nhiều khu vực rừng phòng hộ biến mất.
Theo số liệu thống kê của Viện Quy hoạch Thủy lợi miền Nam, hiện tượng sạt lở đã và đang xảy ra ngày một nghiêm trọng.
Ở hai bên bờ sông Tiền và sông Hậu, nhất là vào khoảng thời gian đầu và cuối mùa mưa lũ.
Tình trạng sạt lở cũng đã khiến nhiều khu vực rừng phòng hộ biến mất.
Đến nay, theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đồng bằng sông Cửu Long hiện có 562 điểm sạt lở với tổng chiều dài 786 km.
Sạt lở bờ sông chủ yếu diễn ra dọc theo sông Tiền và sông Hậu, sông Vàm Cỏ Đông, Vàm Cỏ Tây và các nhánh chính của hệ thống kênh rạch với 513 điểm.
Còn sạt lở bờ biển có 49 điểm với tổng chiều dài 266 km, trong đó chủ yếu khu vực bờ biển thuộc tỉnh Cà Mau và Kiên Giang.
Từ năm 2010 đến nay, diễn biến sạt lở bờ sông bờ biển có xu thế ngày càng.
Gia tăng, tốc độ xói đã vượt tốc độ bồi, làm diện tích khu vực đồng bằng giảm khoảng 300 hectare một năm.